Đến 8 giờ 10 phút sáng ngày 16 tháng 10, sau 2 ngày đêm tìm kiếm, lực lượng cứu hộ cứu nạn công an tỉnh Bình Phước đã tìm thấy thi thể anh Phan Văn Quýt, 33 tuổi, trú thành phố Đồng Xoài, nạn nhân bị nước cuốn trôi mất tích khi đi câu cá.
Trước đó vào khoảng 13 h 30 chiều ngày 14 tháng 10, anh Quýt cùng hai người khác vào khu vực suối Rạt thuộc ấp 1 xã Tiến Hưng, thành phố Đồng Xoài, tỉnh Bình Phước.
Trong lúc câu thì một chiếc cần câu bị mắc vào gốc cây dưới suối. Khi vừa xuống gỡ thì anh Quýt bất ngờ bị trượt chân ngã xuống nước, bị dòng nước cuốn trôi mất tích.
Hai người bạn sau khi tìm kiếm đã trình báo tới cơ quan chức năng.